Xin kính chào quý vị và các bạn.
Cho đêm nay và ngày mai tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ tiếp tục duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa to, kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây chỉ giao động ở mức là 23 đến 32 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày mai thì mưa rông sẽ giảm dần.
Cùng nền nhiệt độ tăng nhẹ trở lại.
Nhưng vì đang trong thời kỳ mùa mưa nên đến chiều tối ngày mười tháng 8.
Mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai vẫn có mưa, có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Sang đến chiều tối ngày mai thì mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Nhưng sau đó cũng từ ngày mười tháng 8 thì mưa rông sẽ lại tăng mạnh trở lại.
Do vẫn có mưa nên nền nhiệt độ trên khu vực chưa tăng quá cao.
Trưa chiều chỉ ở mức từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay và ngày mai vẫn có mưa rông rải rác.
Riêng phần phía bắc của khu vực này thì có thể sẽ có mưa vừa.
Đến mưa to.
Sau đó sang đến ngày mùng 9 và ngày mùng 10 thì mưa sẽ giảm đi đôi chút.
Nhưng đến chiều tối ngày mùng 10 thì mưa rông tại đây.
Sẽ lại tăng mạnh trở lại.
Do vẫn có mưa nên nền nhiệt độ tại đây có tăng.
Nhưng không quá cao, chỉ ở mức là 23 ba mươi bốn độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới vẫn duy trì mưa rông vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Gây nguy hiểm nên nhiệt độ tại đây không có nhiều biến đổi.
Giao động ở mức là 23 đến 34 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, tại đây thì vẫn chịu ảnh hưởng.
Của rãnh áp thấp kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên tiếp tục có mưa rông trên diện rộng vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, trong mưa rông thì có thể tiềm ẩn.
Tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nên nhiệt độ tại đây chưa có nhiều biến đổi, dao động ở mức là.
Từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Kết hợp với rãnh áp thấp nên mưa rông vào lúc chiều tối.
Vẫn xảy ra trên diện rộng với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì và phổ biến.
Ở mức là từ 23 đến.